Tỉnh Hồ Bắc của Trung Quốc đã công bố có thêm 45 trường hợp tử vong do nCoV, nâng tổng số người thiệt mạng trong đợt dịch bệnh này trên toàn Trung Quốc lên đến con số 300.
Trong khi đó, một tin tức khả quan là nhiều bệnh nhân nhiễm virus corona mới tại Trung Quốc đã được điều trị thành công và xuất viện.
Tổng số bệnh nhân đã được điều trị khỏi tới nay là 328 người, trong tổng số 14.380 trường hợp nhiễm bệnh được ghi nhận tại đây.